Trên địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị có nhiều công trình đang thi công dở dang.
Nhiều miệng cống thoát nước không có nắp đậy và hố ga chưa được xử lý rứt điểm.
Hiện đang trong mùa mưa bão, nước có thể ngập sâu lấp hết các hệ thống này.
Đây là nỗi lo lắng đối với người dân khi tham gia giao thông.
Gia đình ông Hồ Tứ ở khu phố 9, phường 5, thành phố Đông Hà.
Nhiều năm nay sống cảnh kênh mương thoát nước không nắp đậy.
Mỗi khi có mưa lớn, nước từ cống thoát nước trên đường Lê Thánh Tông.
Đổ về chảy xiết, tràn vào nhà nên cứ đến mùa mưa là gia đình ông Tứ cảm thấy bất an.

Đâu nhưng mà lên ở khoảng 30 phân, 40 phân là mình đi con bộ nó huyện chứ cũng nín, bởi vì dưới rửa một cái sự an toàn không đảm bảo.
Tại khu vực cống hở thuộc đường Trường Chinh nối với đường Lê Lợi, theo người dân ở đây cho biết.
Trong những năm qua, con đường thi công giang dở đã có hai em học sinh tử vong do nước cuốn trôi xuống miệng cống này.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Đông Hà, ở một số tuyến đường, thực trạng những hố ga, cống không có nắp đậy.
Những công trình thi công thiếu các biện pháp đảm bảo an toàn đang tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Và mất an toàn giao thông đối với người đi đường.
Qua khảo sát cho thấy, một vài tuyến đường trên địa bàn thành phố Đông Hà có nhiều miệng cống, hố ga không có nắp đậy tồn tại trong thời gian dài.
Nguy hiểm là vậy và đã có những vụ tai nạn xảy ra.
Trong khi đó, việc khắc phục những nguy hiểm vẫn chưa được các cơ quan chức năng thực sự quan tâm chỉ đạo xử lý.
trong khi đó việc khắc phục những nguy hiểm vẫn chưa được các cơ quan chức năng thực sự quan tâm chỉ đạo xử lý
Thông thường sau tai nạn đáng tiếc xảy ra do rơi vào miệng cống, hố ga không có nắp đậy.
Sự việc mới được các cơ quan chức năng cho kiểm tra, khắc phục thì khi đó đã muộn.
Mong các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị có biện pháp xử lý dứt điểm miệng cống, hố ga không có nắp đậy.
Để không còn diễn ra những vụ tai nạn thương tâm.